Thưa quý vị, vào rạng sáng ngày 14 tháng 5 theo giờ Việt Nam tại thủ đô Washington, DC, Hoa Kỳ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính và lãnh đạo ASEAN đã dự hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ.
Tại các phiên họp, lãnh đạo Hoa Kỳ đã công bố nhiều đề xuất sáng kiến hợp tác với ASEAN.
Hoa Kỳ sẽ đầu tư 40 triệu đô la Mỹ tài trợ phát triển cơ sở hạ tầng năng lượng sạch.
Dành 60 triệu đô la Mỹ tăng cường hợp tác biển, 150 triệu đô la Mỹ để triển khai sáng kiến tương lai y tế ASEAN Hoa Kỳ.
Hỗ trợ ASEAN nâng cao năng lực ứng phó với biến đổi khí hậu, phát triển cơ sở hạ tầng.
Và 70 triệu đô la Mỹ cho các chương trình giáo dục, giao lưu nhân dân.
ASEAN và Hoa Kỳ khẳng định phối hợp chặt chẽ, đóng góp duy trì hòa bình, an ninh, ổn định ở khu vực.
Trong đó có an ninh, an toàn và tự do hàng hải và hàng không ở Biển Đông.
Hoa Kỳ khẳng định ủng hộ lập trường của ASEAN về Biển Đông, hoan nghênh ASEAN thúc đẩy hợp tác.
Đối thoại và xây dựng lòng tin ở khu vực, nỗ lực xây dựng bộ quy tắc ứng xử COC hiệu lực.
Hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có UNCLOS năm 1980.
Tại phiên họp với Tổng thống Joe Biden, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Năm năm qua, hợp tác ASEAN Hoa Kỳ đã đóng góp quan trọng vào thúc đẩy đối thoại, xây dựng lòng tin.
Và duy trì hòa bình, an ninh, ổn định và phát triển ở khu vực.
Trước những biến động phức tạp khó lường hiện nay, Thủ tướng đề nghị cần tiếp tục thúc đẩy đối thoại chân thành.
Trên cơ sở lòng tin và trách nhiệm, đoàn kết, chung tay hợp tác, kiểm soát bất đồng, thượng tôn pháp luật.
Góp phần hiện thực hóa một thế giới hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển thịnh vượng.
Thủ tướng bày tỏ mong muốn các nước lớn, những đối tác của ASEAN có thể đưa quan hệ đi vào ổn định.
Cạnh tranh lành mạnh và có trách nhiệm, đồng thời tham gia đóng góp cho khu vực trên tinh thần minh bạch.
Xây dựng, tôn trọng vai trò trung tâm của ASEAN, tham vấn đầy đủ với ASEAN, tôn trọng luật pháp quốc tế.
Đóng góp cho hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực và trên thế giới.
Riêng về Biển Đông, Việt Nam tái khẳng định lập trường nguyên tắc của ASEAN về Biển Đông.
Nhấn mạnh giải quyết hòa bình mọi tranh chấp, khác biệt trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước UNCLOS năm 1982. Thủ tướng hoan nghênh các đối tác ủng hộ ASEAN.
Thực hiện đầy đủ và hiệu quả DOC, xây dựng bộ quy tắc ứng xử COC hiệu lực, hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế và UNCLOS năm 1982. Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác. Sau 3 ngày thi đấu sôi nổi, đến chiều ngày 14 tháng 5 tại tỉnh Đắk Lắk.
Bảng thi số 6 của hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân đã bế mạc thành công tốt đẹp.
bảng thi số sáu gồm chín đội đến từ công an năm tỉnh tây nguyên
Từ công an năm tỉnh Tây Nguyên.
Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2 và Công an các tỉnh Bình Phước, Ninh Thuận, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại lễ bế mạc, với thành tích đứng đầu hai nội dung thi duyệt đội ngũ và võ thuật công an nhân dân.
Đứng nhì nội dung thi bắn súng, Công an tỉnh Đắk Lắk đã được ban tổ chức trao tặng giải nhất toàn đoàn.
Giải nhì toàn đoàn được trao cho Công an tỉnh Gia Lai.
Giải ba toàn đoàn thuộc về Công an tỉnh Lâm Đồng và Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Giải khuyến khích toàn đoàn được trao cho Công an tỉnh Bình Phước, Đắk Nông và trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2.
Ngoài ra, ban tổ chức còn trao các giải nhất, nhì, ba cho những cá nhân thi các nội dung bắn súng.
Sau vòng loại bảng 6, các đội đạt giải nhất, nhì, ba toàn đoàn sẽ được tham gia thi vòng chung kết hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật.
Kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân phía Nam.
Thưa quý vị và các đồng chí, trong hơn 2 năm qua.
Bộ Công an đã hỗ trợ xây hàng chục nghìn căn nhà, các điểm trường bán trú trên địa bàn các tỉnh miền núi.
Như Sơn La, Điện Biên, Cao Bằng, Lai Châu, Thanh Hóa, Lạng Sơn, Hòa Bình.
Có thể nói chủ trương huy động các nguồn lực xã hội để xóa nhà tạm, nhà dột nát.
Được xem là một trong những điểm nhấn ấn tượng về thực hiện chính sách an sinh xã hội của Bộ Công an.
Chủ trương này đã mang tới niềm vui, niềm hy vọng vào cuộc sống mới cho rất nhiều hộ nghèo.
Gia đình anh Ma Văn Bình là một trong hai hộ dân đầu tiên tại tỉnh Tuyên Quang.
Được nhận nhà ở mẫu do Bộ Công an hỗ trợ. Ngày anh nhận nhà, bà con trong thôn bản đều đến.
Chung vui chúc mừng gia đình có mái nhà mới sau bao nhiêu năm sống khổ cực.
Chương trình làm nhanh chứ nếu không là sẽ đổ vào bất kể một ngày nào đó trong dịp gió bão tới đây. Đại diện cho bà con nhân dân là.
Hết sức cảm ơn chương trình này, nó mang sự lan tỏa rất lớn của Bộ Công an đối với toàn thôn cũng như toàn xã nói chung.
Mẹ con tôi rất vui mừng cho cháu trai tôi. Thế là bây giờ là cả nhà tôi là bây giờ mở rộng là bụng dạ tươi cười lên là rất mừng.
Tươi cười không nghĩ ngợi gì nữa. Thì đến lúc cháu trai tôi thì đi làm về hết sức về để trông cửa trong nhà để lấy vợ lấy con về.
Một ngôi nhà vững chãi vốn là một ước mơ quá lớn đối với gia đình anh Bình.
Hơn 30 năm, kể từ khi chào đời đến nay, mong ước đó mới thành sự thật.
Gia đình trước đây thì.
Bố mẹ bỏ nhau lúc còn nhỏ.
Học hành cũng không đến đâu cả.
Nên là phải đi làm xa sớm.
Hồi đấy còn có bà nội thì bà nội vẫn lo lắng cho.
Nhưng khi bà nội mất đi thì.
Chỉ còn hai bố con dựa vào nhau mà sống qua ngày thôi.
Nhà cửa thì cũng là nhà tình nghĩa của bà nội ngày xưa để lại.
Nên là cũng rất là khó khăn.
Về phần kinh tế rồi nhà ở các thứ.
Nếu mà không có nhà nước hỗ trợ giúp đỡ làm căn nhà này.
Thì thật sự ra là đi làm mà để làm được một ngôi nhà này.
Thì rất là khó khăn đối với em.
Vì bố em thì cũng ở nhà cũng không đi làm được gì.
Kiếm ra tiền cả.
Em cảm thấy vui rồi.
Bây giờ em chỉ tập trung vào việc kiếm thêm tiền.
Rồi lo cho cuộc sống sau này.
Cũng như anh Ma Văn Bình.
Gia đình bà Tình Thị Mẫu.
Cũng là một trong những hộ.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tại huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Chồng bị tai biến, bại liệt.
Gần 80 tuổi.
Người phụ nữ nghèo khổ này.
Mới có cơ hội được sống trong một ngôi nhà.
Đủ để che nắng che mưa.
Điều mà trước đây.
Ông bà chưa bao giờ dám nghĩ tới.
Mưa là nó dột xuống.
Mưa nó chảy xuống cái nóc nó.
Cứ tấm bò.
Ngói bò nó tuột hai bên nhà.
Hai bên bờ lô nó tuột ra này.
Nói bỏ nó sạch đi.
Thì nó chả dột ra.
Chả ướt à.
Thế chả phải là.
Nắng có nhà, mưa không có nhà.
Nắng thì nó khô ráo.
Mưa thì nó ướt xuống thì.
Ừ, nó hơi chật vật đấy.
Ba gian là.
Chè bạt hết.
Giúp đỡ vợ chồng tôi được cái nhà mới.
Tôi chả biết nói cái gì nữa.
An cư mới lạc nghiệp.
Một mái nhà mới.
Dù nhỏ thôi.
Nhưng là niềm vui.
Là động lực.
Cho những người nghèo phấn đấu vươn lên.
Bởi phía sau họ.
Luôn có sự quan tâm, động viên.
Của những người chiến sĩ công an nhân dân.
Và cả cộng đồng.
Tất cả chung tay hành động.
Để không ai bị bỏ lại phía sau.
chiều ngày mười bốn tháng năm
Tại phiên tòa xét xử.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Và đồng phạm buôn bán hàng giả.
Là thuốc chữa bệnh.
Đại diện Viện Kiểm sát.
Đã trình bày bản luận tội.
Và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Theo đó, đại diện Viện Kiểm sát.
Đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt.
Các mức án đối với các bị cáo.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Từ 7 đến 8 năm tù.
Nguyễn Việt Hùng.
Nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Từ 3 đến 4 năm tù.
Lê Đình Thanh.
Nguyên công chức Cục Hải quan tp Hcm.
Từ 2 đến 3 năm tù.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Hai bị cáo Phạm Hồng Châu.
Nguyên trưởng phòng đăng ký thuốc Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù.
Nguyễn Thị Thu Thủy.
Nguyên Phó trưởng phòng quản lý giá thuốc.
Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Từ 4 đến 5 năm tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Chín bị cáo còn lại.
Bị đề nghị từ 8 đến 30 năm tù.
Ngoài hình phạt tù.
Đại diện Viện Kiểm sát còn đề nghị hội đồng xét xử.
Áp dụng hình phạt bổ sung.
Cấm các bị cáo trong vụ án đảm nhiệm chức vụ.
Cấm hành nghề hoặc làm công việc liên quan đến lĩnh vực dược phẩm, y tế.
Trong thời hạn từ 3 đến 5 năm.
Cấm bị cáo Lê Đình Thanh.
Làm công việc nhất định liên quan đến ngành hải quan.
Từ 3 đến 5 năm.
Còn vào chiều nay.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam ông Phạm Hồng Hà.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Để điều tra về tội lợi dụng chức vụ.
Quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Cũng trong chiều nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã tiến hành khám xét nhà riêng.
Của ông Phạm Hồng Hà.
Tại địa chỉ số ba trăm.
Đường bao biển Trần Quốc Nghiễn, thành phố Hạ Long.
Đồng thời tịch thu các tài liệu có liên quan.
Để phục vụ công tác điều tra.
Và đưa đi thu giữ niêm phong 4 xe ô tô.
Của gia đình ông Phạm Hồng Hà.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng.
Tiếp tục điều tra.
Tiến hành các thủ tục.
Theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Đồng chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đã bắt giữ một đối tượng vận chuyển trái phép.
Kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Cụ thể vào lúc 13 h ngày 10 tháng 5.
Trên tuyến quốc lộ 1B.
Thuộc xã Xuân Lĩnh, huyện Nghi Xuân.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh.
Và phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đồng chủ trì phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế.
Cầu Treo, Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Công an huyện Nghi Xuân.
Cục Hải quan Hà Tĩnh.
Đã nhanh chóng khống chế chiếc xe ô tô.
mang biển số ba mươi bảy a hai mươi bảy nghìn một trăm sáu mươi sáu
Do đối tượng Hoàng Nghĩa Hưng.
Trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Có nhiều nghi vấn về vận chuyển trái phép.
Chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra phía sau cốp xe ô tô.
Lực lượng phối hợp đã thu giữ.
Một túi sách màu nâu.
Bên trong có chứa 5 gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Trọng lượng 5 kg.
Qua đấu tranh, đối tượng Hoàng Nghĩa Hưng khai nhận.
Vận chuyển số ma túy trên cho một người Lào.
Đưa về địa bàn tỉnh Nghệ An tiêu thụ.
Ngày 13 tháng 5.
Công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Vừa bóc gỡ mắt xích quan trọng.
Trong một đường dây chuyên mua bán ma túy xuyên quốc gia.
Thu giữ khối lượng lớn ma túy.
Cùng với một khẩu súng bắn đạn cao su.
Và hàng chục viên đạn.
Cụ thể vào trưa ngày 13 tháng 5.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố và công an quận Hải Châu.
Đã phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy Bộ Công an.
Tiến hành kiểm tra một ngôi nhà trên đường Hàn Thuyên.
Bắt quả tang đối tượng Trần Thanh Quân.
tuổi, trú tại thành phố Đồng Hới.
Tỉnh Quảng Bình.
Có hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ 8 viên thuốc lắc.
Trọng lượng 3,2 kg.
Được cất giấu trong thùng bánh kẹo.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Quân.
Tại số 93 Ngô Thị Sĩ.
Phát hiện thêm 375 viên ma túy tổng hợp.
Một số gói ma túy đá và ketamin.
Cùng với một khẩu súng cao su.
Và 56 viên đạn.
Quân khai nhận số ma túy trên vừa được.
Một thanh niên cư trú tại Cộng hòa Liên bang Đức.
Vận chuyển về Việt Nam.
Và giao cho Quân tiêu thụ.
8 giờ tối ngày 13 tháng 5.
Công an thành phố Đà Nẵng tiếp tục bắt khẩn cấp.
Nguyễn Viết Hồng Dũng, 26 tuổi.
Trú tại Quảng Bình.
Đây là đối tượng đã tổ chức vận chuyển đưa ma túy.
Từ Cộng hòa Liên bang Đức về Việt Nam.
Và giao cho Quân hình thành đường dây mua bán ma túy.
Xuyên quốc gia từ nước ngoài về Đà Nẵng.
Và các tỉnh thành khác của miền Trung.
Thưa quý vị, từ đầu tháng 4.
Đến cuối ngày 11 tháng 5 năm 2000.
Tại các địa bàn.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Liên tiếp xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản.
Với thủ đoạn hết sức manh động.
Liều lĩnh gây hoang mang đối với người dân.
Với tinh thần quyết tâm cao.
Công an thành phố Biên Hòa đã tích cực vào cuộc.
Truy xét và bắt được nhóm đối tượng.
Chuyên thực hiện các vụ cướp giật tài sản nói trên.
Công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Đã ra lệnh bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự.
Đối với hai đối tượng.
Lê Bảo Cường, 38 tuổi.
trú tại phường 5 quận 11 tp hcm.
Và Nguyễn Thành Phước, 32 tuổi.
Chú xã Long Hòa, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Để điều tra làm rõ hành vi cướp giật tài sản.
Đây là nhóm đối tượng.
Trong thời gian ngắn đã thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản.
Tại địa bàn thành phố Biên Hòa.
Nạn nhân mà các đối tượng thường lựa chọn.
Là người đi một mình.
Hoặc chị em phụ nữ đi vào cung đường vắng.
Phát hiện con mồi.
Các đối tượng điều khiển xe áp sát.
Rồi ra tay cướp giật.
Đối tượng đi sau có nhiệm vụ cản đường.
Nếu nạn nhân truy đuổi.
Em với Nguyễn Xuân Phước.
Rủ nhau xuống Biên Hòa.
Tìm những người phụ nữ sơ hở.
Ra tay cướp giật tài sản.
Lấy tiền tiêu xài.
Sau khi cướp giật được.
Thì qua em đi bán.
Rồi chia với Phước.
Tại sao khi thực hiện hành vi cướp giật lại chọn hầu hết là những người phụ nữ? Dạ.

Họ có.

Họ mềm yếu hơn đàn ông.
Có.
bàn bạc đủ nhau
họ không có như đàn ông
Bạc rủ nhau.
Xuống Biên Hòa.
Tìm con mồi.
Sơ hở tài sản.
Cường áp sát giật.
Tôi đi sau cảng địa về.
Tài sản về bán.
Chia đôi để tiêu xài cá nhân.
Bước đầu, cơ quan công an xác định.
Hai đối tượng trên thực hiện gần
Vụ cướp giật tài sản.
Trên địa bàn các phường của thành phố Biên Hòa.
Tài sản mà các đối tượng chiếm đoạt được.
Gồm nhiều điện thoại, túi xách, trang sức.
Có giá trị khác.
Tổng giá trị tài sản hàng trăm triệu đồng.
Sau khi gây án, các đối tượng lấy tiền.
Chia nhau tiêu xài.
Qua vụ việc trên thì hiện tại.
cơ quan cảnh sát điều tra công an phố biên hòa
Đang tạm giữ các đối tượng để điều tra mở rộng.
Và xử lý hình sự theo quy định của pháp luật.
Và qua đây, qua sự việc trên.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an Biên Hòa.
Cũng khuyến cáo đến người dân.
Là khi ra đường thì.
Hạn chế đeo những trang sức.
Để gây sự chú ý.
Cho các đối tượng.
Và thứ hai, nếu có đeo thì cũng chịu khó mặc áo.
Có cổ, kính cổ để che tài sản lại.
Và khi nghe điện thoại.
Thì tốt nhất là nên dừng xe lại.
Và tấp vào nơi an toàn để nghe.
Để tránh xảy ra những sự cố.
Và khi xảy ra vụ việc.
Thì người dân phải chú ý.
Nhớ đặc điểm của đối tượng.
Xe cộ, hình ảnh, quần áo, biển số.
Và sau đó là nhanh chóng.
Tới cơ quan chức năng để trình báo.
Để có hướng xử lý.
Qua đây, Công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Đề nghị những ai là nạn nhân.
Của nhóm cướp giật trên.
Liên hệ đội cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Để trình báo.
Cơ quan công an cũng cảnh báo.
Ngoài những nỗ lực của lực lượng chức năng.
Bản thân người dân cần nâng cao hơn nữa.
Ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Không để sơ hở khiến kẻ gian có cơ hội gây án.
Góp phần bảo vệ an toàn cho bản thân.
Và giữ bình yên cho cả cộng đồng.
Ngày hôm nay, đội 3.
Cảnh sát hình sự đặc.
Nhiệm phòng cảnh sát hình sự công an.
Thành phố Hồ Chí Minh đã bàn giao.
Trần Xuân Tuấn sinh năm 1989.
Ngụ tại quận 3 cho công an quận Phú Nhuận.
Để điều tra xử lý về hành vi.
Cướp giật tài sản theo thẩm quyền.
Trước đó, trưa ngày 13 tháng 5.
Tuấn lấy xe máy hiệu Sirius.
Trên đường Quỳnh Văn Bánh.
Đến đoạn thuộc phường 11 quận Phú Nhuận.
Áp sát rồi giật sợi dây chuyền vàng của một phụ nữ.
Sau đó tăng ga tháo chạy.
Tuy nhiên, Tuấn vừa ra tay hành động thì bị tổ trinh sát.
Phòng cảnh sát hình sự phát hiện và truy đuổi.
Cùng thời điểm này, tổ trinh sát hình sự đặc nhiệm.
Của công an quận Phú Nhuận cũng đang trên đường tuần tra.
Phát hiện sự việc đã cùng phối hợp truy bắt.
Thấy bị truy đuổi.
Đối tượng chạy lòng vòng tốc độ cao.
Khi đến đường Nguyễn Văn Trỗi.
phóng xe đi ngược chiều vào làng xe ô tô.
nhằm tìm đường tẩu thoát.
Hai tổ trinh sát tăng tốc đuổi theo.
Nhưng vẫn giữ khoảng cách cần thiết để đảm bảo an toàn cho người dân.
Khi đối tượng ôm cua gấp vào một con hẻm cụt.
Các trinh sát vượt lên nổ súng chỉ thiên.
Khống chế bắt Tuấn.
Đưa về trụ sở lập hồ sơ xử lý.
Thực hiện cao điểm lễ và bảo đảm tốt an ninh trật tự.
Phòng cảnh sát hình sự và công an các quận quyện.
tp Thủ Đức đã bắt giữ nhiều đối tượng.
Băng nhóm trộm cắp cướp giật.
Góp phần giữ vững môi trường du lịch an toàn thân thiện.
Rắn, bọ cạp hay là cá sấu.
Là những loài động vật khiến cho nhiều người.
Sợ khi nhìn thấy.
Thế nhưng những năm gần đây thì chúng lại trở thành.
Thú cưng của nhiều người.
Mới đây một bé trai đã gặp nguy hiểm.
Khi bị chính thú cưng của mình cắn.
Đó là rắn lục đuôi đỏ.
Điều đáng nói, việc nuôi nhốt những loại động vật nguy hiểm này.
Làm thú cưng lại đang là trào lưu.
Tiềm ẩn những hậu quả đáng tiếc.
Mới đây tại Hà Nội.
Bé trai 13 tuổi đã đặt mua rắn lục đuôi đỏ.
Trên mạng về làm thú cưng.
Khi thay chuồng cho rắn.
Em bị rắn cắn vào ngón tay trỏ.
Phải điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Thông qua hỏi bệnh.
Và khai thác kỹ tiền sử của em bé.
Thì thấy rằng là cháu bé có nuôi.
Một cái loại rắn lục đuôi đỏ.
Là một cái loại rắn.
Mà có chứa độc tố.
Làm gây rối loạn đông máu.
Thời điểm đầu, giai đoạn đầu.
Khi bắt đầu đến khám thì cháu bé chưa có.
Cung cấp cái thông tin đó.
Thì đến khi mà nhập viện điều trị.
Thì cháu bé mới thú thật.
Với cả các bác sĩ.
Những năm gần đây.
Việc nuôi nhốt các loài động vật nguy hiểm.
Như sắn, cá sấu, bò cạp.
Đã thành trào lưu của nhiều người.
Cũng chính vì thế mà trên các trang mạng xã hội.
Không khó để tìm những địa chỉ để mua.
Tuy nhiên ít người biết được.
Rất nhiều loài đang được giao bán là loài động vật hoang dã.
Nằm trong danh mục được bảo vệ.
Bên cạnh đó, việc nuôi nhốt động vật nguy hiểm.
Làm thú cưng cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Hiện nay thì cái việc.
Mà nuôi nhốt những cái loài thú.
Hoặc là những loài sinh vật độc lạ.
Để làm cảnh thì in đi thì.
Qua cái quá trình theo dõi thì nhận thấy nó là một cái xu hướng mới của giới trẻ.

Và cái việc mà nuôi nhốt.
Các cái loài động vật hoang dã.
Để làm cảnh thì tiềm ẩn.
Rất nhiều các nguy cơ.
Không những là nếu mà chúng ta nuôi.
Những loài động vật hoang dã không có nguồn gốc hợp pháp.
Thì đấy đã là một cái hành vi vi phạm pháp luật.
Và hoàn toàn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Hoặc là xử phạt vi phạm hành chính.
Và đặc biệt nhất là việc nuôi những loài động vật hoang dã.
Là những cái loài thường là những cái loài mà.
Để làm cảnh thì tiềm ẩn cái nguy cơ.
Đối với sức khỏe của người nuôi.
Không chỉ người nuôi mà cả là những người thân xung quanh.
Và cộng đồng.
Ngoài ra thì rất nhiều loài động vật hoang dã.
Thì có thể lan truyền các cái dịch bệnh.
Cho con người.
Theo Trung tâm Giáo dục Thiên nhiên.
Hoạt động nuôi động vật hoang dã làm thú cảnh.
Đã tăng dần trong những năm qua.
Việc nuôi động vật hoang dã mà không có giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
hoặc có giấy tờ hợp pháp.
Nhưng không đăng ký.
Hoặc không thông báo nuôi động vật hoang dã.
Theo quy định có thể phải chịu trách nhiệm hình sự.
Cũng theo quy định của pháp luật.
Việc nuôi nhốt phải tuân thủ theo các điều kiện nhất định.
Như phải có mã số cơ sở nuôi.
Có các biện pháp đảm bảo an toàn cho người.
Động vật được nuôi.
Đảm bảo các yếu tố về vệ sinh môi trường.
Phòng ngừa dịch bệnh.
Thưa quý vị, ngày 14 tháng 5.
Công an huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về.
Ma túy công an tỉnh Quảng Bình.
Và các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh Quảng Bình.
Đã triệt phá thành công chuyên án.
Tạm giữ ba đối tượng.
Thu giữ 3.894 viên hồng phiến.
Theo đó vào khoảng 23 h 30 phút.
Ngày 13 tháng 5.
Tại xã Quảng Xuân, huyện Quảng Trạch.
Lực lượng chức năng đã phát hiện Phan Lê Thành.
Trú tại huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Điều khiển xe ô tô chở theo Phan Minh Châu.
Chú cùng địa phương có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện trong túi quần của Châu.
Có chứa 998 viên hồng phiến.
Châu khai nhận.
Mua số ma túy trên với giá 20 triệu đồng.
Để bán kiếm lời.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Châu.
Đối tượng Trần Thị Thủy là người yêu của Châu.
Đã tự nguyện giao nộp 2.896 viên hồng phiến.
Số ma túy này.
Châu giấu vào trong tủ lạnh.
Để bán cho các đối tượng nghiện.
Quá trình khám xét, lực lượng công an còn phát hiện.
Thu giữ thêm hai khẩu súng cùng với nhiều dao kiếm các loại.
Còn trước đó tại tỉnh Lạng Sơn.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang.
Một người phụ nữ đang có hành vi vận chuyển.
Trái phép chất ma túy.
Khi đang làm nhiệm vụ tại khu vực đường Tô Thị.
Phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Phòng Cảnh sát môi trường phối hợp với.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh đã phát hiện bắt quả tang.
Trần Dương Huệ Ngọc, chú tại xã Mai Pha.
Thành phố Lạng Sơn vận chuyển trái phép hơn
ba trăm tám mươi gram ma túy tổng hợp
Cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận.
Được một người phụ nữ thuê vận chuyển.
Số ma túy trên đi tiêu thụ với giá 4 triệu đồng.
Nhưng ngay sau đó đã bị lực lượng công an.
Phát hiện bắt quả tang.
Đến nhà con nợ khống chế cướp tài sản.
Bốn đối tượng là Nguyễn Thanh Tâm.
Mai Thị Minh Đan, Nguyễn Ngọc Chiến.
Và Nguyễn Văn Thêm đã bị Tòa án Nhân dân.
Tỉnh Bình Phước tuyên phạt tổng cộng.

Theo cáo trạng, Kiều ngụ tại thành phố Đồng Xoài.
Tỉnh Bình Phước có nợ Tâm số tiền là.
350 triệu đồng.
Vào khoảng 9 giờ sáng ngày 3 tháng.
5 năm 2020, khi biết Kiều đang ở quán tạp hóa.
Tại xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài.
Tâm chở các đối tượng còn lại.
Đến tìm Kiều lấy tiền.
Đến nơi, Tâm vào bếp lấy hai con dao.
Kề vào cổ Kiều đánh đập.
Và yêu cầu đưa tiền.
Kiều hoảng sợ lấy khoảng 5,5 triệu đồng.
Đưa cho Tâm.
Tiếp tục đập phá tủ gỗ trong phòng của Kiều.
Tâm phát hiện một túi xách có nhiều tiền mặt.
Và vàng với tổng trị giá hơn.
705 triệu đồng.
Sau khi lấy được túi sách này, cả nhóm lên xe bỏ chạy.
Vào ngày năm tháng.
Đến ngày bảy tháng.
Năm năm 2020, Tâm, Đan, Thêm.
Lần lượt đến cơ quan công an đầu thú.
Đến ngày bảy tháng sáu.
Năm 2020, Chiến bị công an bắt giữ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo.
với tổng mức án 43 năm tù giam.
Về tội cướp tài sản.
Lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Vừa phát hiện và tạm giữ một số lượng lớn.
Thuốc bảo vệ thực vật và phân bón hết hạn sử dụng.
Không rõ nguồn gốc.
Tại một hộ kinh doanh thuốc bảo vệ thực vật.
Trên địa bàn huyện biên giới An Phú.
Trước đó tiến hành kiểm tra cửa hàng kinh doanh.
Thuốc bảo vệ thực vật, út bia.
Tại xã Nhơn Hội, huyện An Phú.
Do ông Trình Văn Bia làm chủ.
Tổ công tác phát hiện tại cửa hàng có hơn 1.700 chai.
Gói thuốc bảo vệ thực vật.
Phân bón đã hết thời hạn sử dụng.
Trên 500 chai gói thuốc bảo vệ thực vật.
Và phân bón không có hóa đơn chứng tử.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổng trị giá hàng hóa khoảng 250 triệu đồng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản.
Tạm giữ số thuốc bảo vệ thực vật trên.
Và bàn giao vụ việc cho công an huyện An Phú.
Tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.